Trong gần 2 năm qua, chúng ta không thể phủ nhận được những tác dụng to lớn của các ứng dụng công nghệ trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sự hỗ trợ của các app đã giúp cho công tác truy vết nhanh, khoanh vùng cách ly sớm, giám sát được những địa điểm cách ly cũng như là cảnh báo người dân khi đến những vùng nguy hiểm.
Thế nhưng rõ ràng khi phải sử dụng quá nhiều app thì việc người dân cảm thấy khó chịu, bất tiện là hoàn toàn dễ hiểu.
Hiểu rõ vấn đề này, ngày 11 tháng 9 vừa qua tại cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu thống nhất một app hay còn gọi là ứng dụng trong phòng chống dịch để thuận tiện nhất cho người dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo thống nhất, tích hợp các nền tảng, ứng dụng phục vụ phòng chống dịch như tiêm vaccine, sổ sức khỏe, xét nghiệm.
Kết nối liên thông các cơ sở dữ liệu hiện có, đặc biệt là dữ liệu dân cư, để người dân chỉ phải sử dụng một ứng dụng đảm bảo thuận tiện nhất.
Ý kiến chỉ đạo này ngay lập tức đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người dân và các chuyên gia.
Nên có một cái app chung sử dụng cho tất cả các đối tượng luôn để nó thống nhất và một cái ứng dụng khai báo y tế chung để nó dễ khi mỗi lần mình quét mình quen cái thao tác đấy rồi thì để nó hiện đại hơn và nó nhanh nhẹn nhanh hơn.
Thực ra đây là cái mà chúng tôi, cả doanh nghiệp và người dân, với vai trò là một người dân của nước Việt Nam, chúng tôi mong mỏi rất lâu rồi.
Nếu như mà mỗi người chỉ cầm một mảnh của bức tranh thì không ai nhìn được được một bức tranh tổng thể.
Thì cái việc mà cái nguồn dữ liệu cần phải thống nhất lại.
Nếu mà chúng ta tất cả các dữ liệu đó được đồng bộ với lại cái hệ thống cơ sở dữ liệu quản lý công dân, quản lý dân cư của Bộ Công an thì các cái mảnh ghép đấy sẽ được ghép lại với nhau và chúng ta có bức tranh tổng thể.
Thì lúc đấy cái công việc quản lý, giám sát và công việc chống dịch sẽ đảm bảo hiệu quả hơn rất là nhiều.
Một trong những vấn đề được Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh khi yêu cầu triển khai thiết kế các ứng dụng đó là tận dụng liên thông với dữ liệu dân cư của Bộ Công an.
Theo các chuyên gia, đây là điều vô cùng quan trọng bởi hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư Bộ Công an là nguồn dữ liệu quan trọng với các thông tin mang tính chính thống, đảm bảo độ xác thực cao.